Hôm nay ngày 17 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại tờ trình số 86 ngày 16 tháng 12 năm 2017.
Về việc đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ.
Và đồng chí Phạm Văn Vọng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2000.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2016 2011-2016, tờ trình số 87 ngày 16 tháng 12 năm 2000.
Về việc đề nghị thi hành kỷ luật đối với đồng chí Ngô Văn Tuấn, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi xem xét, Ban Bí thư nhận thấy: thứ nhất, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ.
Và đồng chí Phạm Văn Vọng có các vi phạm sau.
Vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
A. Vi phạm nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng và quy chế làm việc.
Vi phạm quy định số 51 ngày 19 tháng 4 năm 2007 của Ban Bí thư về nhiệm vụ và quan hệ công tác của Thường trực Tỉnh ủy.
Thành ủy trong việc tham mưu để tỉnh ủy ban hành quy chế làm việc.
Trong đó có quy định ủy quyền cho Thường trực Tỉnh ủy xem xét giải quyết một số nội dung về kinh tế xã hội vượt thẩm quyền.
Làm hạn chế vai trò và trách nhiệm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy trong lãnh đạo chỉ đạo.
B. Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác tổ chức cán bộ, đã quyết định bổ nhiệm, giới thiệu, ứng cử nhiều cán bộ không bảo đảm tiêu chuẩn.
Điều kiện theo quy định, có biểu hiện cục bộ ưu ái không bình thường.
Quy hoạch cán bộ diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý có nhiều trường hợp không đúng quy định.
Không xây dựng kế hoạch luân chuyển cán bộ, thiếu kiểm tra giám sát để một số cơ quan tổ chức có số lượng phòng.
Số lượng lãnh đạo cấp phó sở ngành và sử dụng lao động hợp đồng không đúng quy định.
C. Vi phạm trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý sử dụng đất và quản lý đầu tư xây dựng một số dự án, công trình trọng điểm.
Vi phạm quy chế làm việc của tỉnh ủy, thường trực tỉnh ủy cho chủ trương đối với nhiều dự án đầu tư có sử dụng đất vượt thẩm quyền.
Không phù hợp quy hoạch, không đúng quy định pháp luật, giao đất không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất, gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Buông lỏng lãnh đạo, thiếu kiểm tra để Ủy ban nhân dân tỉnh vi phạm trong công tác quản lý nhà nước đối với một số dự án công trình trọng điểm gây hậu quả nghiêm trọng.
hai đồng chí phạm văn vọng nguyên ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh vĩnh phúc nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Vi phạm sau. Với cương vị người đứng đầu, đồng chí chịu trách nhiệm chính về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của tỉnh ủy và các quy định của Đảng, nhà nước trong việc quyết định bổ nhiệm một số cán bộ.
Không bảo đảm nguyên tắc, điều kiện, tiêu chuẩn. Chủ trì họp thường trực tỉnh ủy cho chủ trương nhiều dự án có sử dụng đất không đúng quy định.
Thiếu quan tâm kiểm tra giám sát để Ủy ban nhân dân tỉnh vi phạm nghiêm trọng trong quản lý đầu tư xây dựng một số dự án trọng điểm và trong quản lý sử dụng đất.
Ban Bí thư nhận thấy những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2010-2015 và đồng chí Phạm Văn Vọng là nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân.
Căn cứ quy định số 263 và quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2010-2015 bằng hình thức cảnh cáo.
Thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Văn Vọng bằng hình thức cách chức Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ.
Thứ hai, thi hành kỷ luật Đảng đối với đồng chí Ngô Văn Tuấn, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Ngô Văn Tuấn có các vi phạm sau.
Từ tháng 10 năm 2010 đến tháng 11 năm 2015, với cương vị Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng.
Đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, vi phạm các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác tổ chức cán bộ.
Cụ thể, cố ý làm trái các quy định của Hội đồng thi tuyển công chức tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Ban hành quyết định thành lập hội đồng tuyển chọn cán bộ công chức của Sở Xây dựng không đúng thẩm quyền.
Nhằm ưu ái nâng đỡ trong việc tiếp nhận điều động bổ nhiệm bà Trần Vũ Quỳnh Anh.
Từ nhân viên lao động hợp đồng vào làm công chức chuyên môn trong thời gian rất ngắn.
Sau đó đã bổ nhiệm làm phó trưởng phòng, trưởng phòng, đề nghị quy hoạch chức danh phó giám đốc sở và kết nạp đảng.
Tham gia Đảng ủy Sở Xây dựng đối với bà Trần Vũ Quỳnh Anh trái quy định.
Ban hành quyết định về tiêu chuẩn bổ nhiệm cán bộ không đúng thẩm quyền, vi phạm tiêu chuẩn cán bộ do cấp có thẩm quyền quy định.
Bổ nhiệm nhiều trưởng phòng, phó trưởng phòng chưa đủ điều kiện tiêu chuẩn, trong đó điển hình là trường hợp bà Trần Vũ Quỳnh Anh.
Quyết định thành lập mới một số đơn vị trực thuộc Sở Xây dựng trái thẩm quyền, vi phạm quy định của Đảng.
Nhà nước về cải cách hành chính, tinh giản tổ chức bộ máy biên chế, vi phạm khuyết điểm của đồng chí Ngô Văn Tuấn là rất nghiêm trọng.
Vi phạm nhiều lần, có hệ thống, kéo theo một số tổ chức đảng và nhiều cán bộ đảng viên vi phạm, phải kiểm điểm xử lý kỷ luật.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí chưa nghiêm túc tự phê bình, thiếu thành khẩn nhận khuyết điểm vi phạm.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, ảnh hưởng và hậu quả vi phạm, căn cứ quyết định 102 của Bộ Chính trị về xử lý đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Ngô Văn Tuấn bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.